Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định thiết lập vùng cách ly y tế trên phạm vi toàn bộ xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu, gồm 5.159 hộ dân với 41.456 nhân khẩu.
Thời gian cách ly y tế 14 ngày từ 17 h ngày 16 tháng 7.
Xã Thạnh Phú là nơi đóng chân của công ty trách nhiệm hiệu hạn Changshin Việt Nam với hơn 30.000 công nhân lao động.
Những ngày qua tại công ty này ghi nhận có 74 ca dương tính SARS-CoV-2, trong đó có nhiều trường hợp sinh sống tại các khu nhà trọ công nhân trên địa bàn xã Thạnh Phú.
Việc cách ly y tế toàn xã Thạnh Phú nhằm điều tra truy vết xử lý các ca bệnh và những trường hợp liên quan, hạn chế tối đa nguy cơ lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Như vậy là đến nay Đồng Nai ghi nhận tổng số ca dương tính trong đợt dịch thứ tư là 962 ca, trong đó thành phố Biên Hòa ghi nhận nhiều nhất với 427 ca, huyện Thống Nhất 114 ca, huyện Nhơn Trạch 109.